Việc cung cấp thủ tục hành chính trực tuyến qua mạng là một trong những nỗ lực của tỉnh Cà Mau.
Trong việc xây dựng chính quyền điện tử, góp phần hiện đại hóa nền hành chính.
Và cho đến nay thì toàn tỉnh Cà Mau đã có 1.836 thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến.
Trong số 1.836 thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến.
Có tới 1.520 thủ tục hành chính được cung cấp ở mức độ 1 và 2, đạt 82.
Một thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến ở mức độ 3 và 5 thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến ở mức độ 4.
Thời gian giải quyết thủ tục được cắt giảm tối đa từ 20 đến 30% so với quy định.
Việc cung cấp thủ tục hành chính trực tuyến qua mạng giúp tỉnh Cà Mau đẩy nhanh tiến độ cải cách hành chính.
Đáp ứng nhu cầu người dân mọi lúc mọi nơi.
Được biết, Cà Mau đẩy mạnh thực hiện đề án cải cách hành chính trong năm 2016 và 2017.
Nhằm cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh, thu hút đầu tư, hướng đến sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Một trong những cải cách quan trọng trong đề án là cải cách về con người.
Không để tồn tại tình trạng nhân dân doanh nghiệp bị phiền hà sách nhiễu khi làm việc với cơ quan công quyền.